các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong quá trình thu gom mực tại một bãi biển thuộc phường 10. Trước đó, ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra tại một phòng trọ ở đường Đô Lương, phường 11 thành phố Vũng Tàu, phát hiện Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm 1983, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nhằm mục đích mua bán.
Lực lượng công an đã thu giữ một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, ma túy loại cocaine có khối lượng khoảng 1 kg và một điện thoại di động.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã triệu tập LMC sinh năm 1987 và Trần Thị MT.
sinh năm 1994 là những người có liên quan về làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa 24 tháng 3, trong quá trình thu gom mực tại một bãi biển thuộc phường 10 thành phố Vũng Tàu.
C phát hiện một bao tải màu đen, bên trong có nhiều gói hình chữ nhật, bên ngoài bọc kín bằng băng keo xám.
Đến ngày 25 tháng 3, Tuấn và Tê đến nhà C nhậu. Tại đây C kể với Tuấn về bao tải nói trên và chở Tuấn ra bãi biển, lấy gói hình chữ nhật màu xám mang về nhà trọ.
Trước khi về, Tuấn đã ngụy trang bao tải để tránh bị phát hiện.
Về đến nhà trọ, Tuấn mở gói ni lông ra và phát hiện bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đối tượng đã chụp hình lại với mục đích nếu là ma túy sẽ bán cho các đối tượng tiêu thụ.
Quá trình làm việc, ngoài gói ni lông nói trên, Nguyễn Thanh Tuấn đã tự nguyện chỉ dẫn cho lực lượng công an đến nơi cất giấu 20 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng khác, tổng khối lượng là khoảng 21 kg.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ niêm phong theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp tục đấu tranh mở rộng đối tượng liên quan, đồng thời khuyến cáo người dân nếu phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt thì kịp thời trình báo cho cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương và chủ động giao nộp, cung cấp thông tin có liên quan, không được cất giấu dẫn đến vi phạm pháp luật.
Thời gian qua, tội phạm ma túy đang có chiều hướng gia tăng cả về số lượng lẫn tính chất vi phạm.
Điển hình vào năm 2023, hơn 450 cán bộ chiến sĩ của công an các tỉnh Bắc Lào.
Và Công an tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai cùng các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã được tung vào cuộc đấu sức với đường dây vận chuyển ma túy khủng xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Những cung đường tự dưng được khai mở, mà điểm đầu điểm cuối đều bắt nguồn từ khu vực biên giới.
Mặc dù không phải là nơi có thể dễ dàng sản xuất, khai thác, vận chuyển nông sản hay bất kỳ sản vật nào, nhưng cung đường này lại khá dày dấu chân hoặc bánh xe qua lại.
Những con người không học hành đến nơi đến chốn, không có việc làm, không thu nhập ổn định.
Nhưng lại có lối sống xa hoa, hành tung nay đây mai đó không rõ ràng.
Tất cả những bất thường đó đã lọt vào tầm ngắm của lực lượng công an và hành trình tìm câu trả lời cho những nghi vấn bắt đầu từ những dấu hiệu tưởng chừng giản đơn là thế.
Trung tuần tháng 8 năm 2022, chuyên án mang bí số 822L được xác lập với sự phối hợp chặt chẽ của Công an Việt Nam và Công an Lào.
Toàn bộ lực lượng gồm những cán bộ chiến sĩ chính quy tinh nhuệ của các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an các tỉnh Điện Biên.
Lai Châu, Lào Cai do công an Điện Biên chủ trì được tung vào cuộc.
Ban chuyên án đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện cho một hành trình đầy cam go, khốc liệt suốt hơn 5 tháng.
Trải dài từ các bản vùng sâu, vùng xa, Phong Sa Lì, U Đom Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đến các xã, bản biên giới nội địa tại các huyện Nậm Pồ, Mường Nhé, Mường Trà, Tủa Chùa, thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.
Mường Tè, Nậm Nhùn, Sìn Hồ, Phong Thổ, Tam Đường, tỉnh Lai Châu, Sapa, Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
5 tháng với hơn 150 ngày đêm từ cuối mùa hạ đến đầu mùa xuân, trải qua không biết bao nhiêu cơn mưa rừng.
Chịu đựng hàng trăm cơn gió rít lạnh lẽo của đêm đông nơi rừng thiêng núi thẳm.
Nhưng đôi chân không mệt mỏi của các thành viên ban chuyên án vẫn miệt mài bám theo từng dấu vết nhỏ nhất.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ được tung vào cuộc là hàng trăm công việc được cẩn trọng thực hiện.
Xác minh sàng lọc, xâu chuỗi và xử lý các thông tin dữ liệu từ các thành viên chuyển về.
Ban chuyên án đã dần phác họa rõ nét chân dung của những ông trùm trong đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia này.
Đường dây bao gồm 15 đối tượng là công nhân Lào và người Việt Nam hiện đang cư trú tại khu vực giáp biên giới thuộc cả hai nước.
Đối tượng nhiều tuổi nhất chưa đến 50, đối tượng trẻ nhất mới ngoài 20.
Theo Thượng tá Vũ Đình Nghi, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên. Để đấu tranh triệt phá đường dây phạm tội này, các lực lượng chức năng đã gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi ma túy được vận chuyển từ khu vực Tam Giác Vàng về nội địa Lào.
Sau đó vận chuyển lên khu vực biên giới và giao cho các đối tượng người Việt Nam đưa đi tiêu thụ.
Mỗi đối tượng trong đường dây lại được phân công đảm trách từng nhiệm vụ rất rõ ràng, cụ thể và độc lập với nhau.
Trong khi đó, trực tiếp phụ trách tổ công tác đặc biệt của ban chuyên án tại Lào.
Trung tá Hoàng Ngọc Sơn, Phó trưởng phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Tại Lào, lực lượng chức năng đã tập trung giả soát, xác minh các đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Và có nhân thân là người Việt hiện đang cư trú bất hợp pháp tại Lào.
Tập trung xác minh kỹ về các mối quan hệ của các đối tượng này với các đối tượng trong nước.
Để tìm ra manh mối, chân tướng và vạch trần phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của chúng.
Bằng tổng lực các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án xác định rõ.
Phương thức vận chuyển ma túy của đường dây này là lợi dụng các đường mòn, đường tiểu ngạch qua biên giới Việt Lào.
Để vận chuyển ma túy từ Phong Sa Lì, U Đom Say, sau đó tập kết đưa đi các huyện Nậm Pồ, Mường Nhé, Mường Trà, Tủa Chùa.
Thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên, huyện Mường Tè, Nậm Nhùn, Sìn Hồ, Phong Thổ, Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Thị xã Sapa, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai để tiêu thụ.
Thời cơ phá án đã đến.
Ngày 8 tháng 1 năm 2023, ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Phan Xin Khi sinh năm 1996 và Vàng A Vả sinh năm 1991.
Cùng chú tại xã Hổi Lếch, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, khi đang vận chuyển 28 bánh heroin mang đi tiêu thụ.
Tại khu vực bản Hồ Chim 2, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Từ mắt xích quan trọng này, ban chuyên án đã quyết định đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Liên hoàn từ trong nội địa đến khu vực biên giới và tại nước bạn Lào.
Ngay sau khi bắt giữ hai đối tượng Phan Xin Khi và Vàng A Vả, thì tại Điện Biên, các địa bàn giáp ranh với Điện Biên là Lai Châu.
Lào Cai và các mũi trinh sát tại nước bạn Lào đã đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp đón lõng và bắt giữ thành công các đối tượng.
Từ lời khai của Khi và Vả, 17 h 45 phút cùng ngày.
Tổ công tác tại Mường Nhé thuộc tỉnh Điện Biên đã bắt giữ thành công hai đối tượng là Thảo A Mang sinh năm 1988 và Vàng A Tùng sinh năm 1996, cùng trú tại xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Trong khi đó tại Lào, tổ công tác của Công an tỉnh Điện Biên và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, gồm các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm kết hợp cùng với lực lượng trinh sát của công an hai nước.
Đã thâm nhập vào địa bàn khu vực vùng sâu, vùng xa, biên giới Việt Nam Lào để khoanh vùng sàng lọc đối tượng. Một đối tượng.
Được dựng lên và xác minh phát hiện nhiều yếu tố tương đồng với lời khai của bốn đối tượng bị bắt giữ.
Đối tượng là Lả Khăm Mạ Vông, tên thường gọi là Lả Dung, sinh năm 1975, trú tại huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây chính là đối tượng đã thực hiện giao dịch 28 bánh heroin với Phàn Sìn Khi và Vàng A Vả.
Đấu tranh khai thác, Lả Dung khai nhận là đã thỏa thuận vận chuyển cho 4 đối tượng trên 28 bánh heroin về Việt Nam qua khu vực mốc 75.
Bản Tân Phong.
Xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên với tiền công là 1,5 triệu đồng một bánh heroin.
Ngày 5 tháng 1 là Dung nhận 28 bánh heroin từ một người lạ mặt.
Đến sáng mùng 8 tháng 1 thì mang tới mốc 75 để giao cho các đối tượng và nhận 42 triệu tiền công.
Là Dung khai nhận đã mua bán vận chuyển chót lọt hai lần với tổng là 20 kg thuốc phiện và 21 bánh heroin từ Lào về Việt Nam cho các đối tượng trên cũng tại mốc 75 này.
Cùng thời điểm này, tổ công tác của Công an Điện Biên tại Lào tiếp tục đấu.
Tranh bắt giữ các đối tượng trong đường dây xuyên quốc gia này.
Tại Udom Say, vào 17 h 50 phút ngày 11 tháng 1, lực lượng phối hợp đã bắt giữ Vàng A Chứ, tên gọi tại Lào là Vàng A Dành, sinh năm 19.
Trú tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, chỗ ở hiện nay là huyện Mường Mày, tỉnh Udom Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Quá trình bắt khám xét thu giữ 1 kg ma túy đá, một khẩu súng PCP, 7 điện thoại di động, 10 bộ đàm và nhiều vật chứng khác.
Ngay sau khi bắt giữ Vàng A Chứ, vào 2 giờ 30 phút ngày 12 tháng 1 năm 2023, tổ công tác tại huyện Nậm Pồ đã triệu tập và áp giải đối tượng Vàng A Thanh.
Sinh năm 1999, trú tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, về cơ quan công an để đấu tranh làm rõ.
Vàng A Chứ khai nhận đã 7 lần tham gia chỉ đạo mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Điện Biên với số lượng chót lọt lên tới 266 bánh heroin, 8 kg thuốc phiện.
Còn Vàng A Thanh đã 13 lần tham gia mua bán vận chuyển chót lọt 188 bánh heroin từ Điện Biên đi Lai Châu tiêu thụ.
Trong lúc tại Việt Nam, lực lượng công an đang đấu tranh với Vàng A Thanh, thì tại U Đong Say vào 8 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác công an Điện Biên đã triệu tập khám xét đối tượng Vàng A Vinh.
Sinh năm 1994, trú tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, chỗ ở hiện nay tại huyện Mường Say, tỉnh Udom Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại nơi ở của Vinh, cơ quan chức năng đã thu giữ 2 kg ma túy đá, hai điện thoại.
Ngay khi thấy đối tượng trong đường dây lần lượt bị bắt giữ, Vàng A Vinh đã bỏ trốn và nhờ Hay Tho, sinh năm 1999, trú cùng huyện về lấy quần áo, nhu yếu phẩm.
Ngay lập tức, Hay Tho đã bị tổ công tác tại Lào khống chế bắt giữ.
Trên người của Hay Tho, lực lượng chức năng thu giữ 157 viên đạn các loại, một hộp tiếp đạn AK, 180 triệu tiền Lào.
Cũng chỉ trong ngày 12 tháng 1 thì tại xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, ban chuyên án tiếp.
Tục đấu tranh mở rộng và phát hiện bắt quả tang Vừ A Tùng, sinh năm 1997, trú tại xã Trung Trải, huyện Mường Nhé.
Vào hồi 14 h 20 phút, tang vật thu giữ là 10 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Với sự phối kết hợp chặt chẽ, bài bản, quá trình điều tra kỹ lưỡng, chính xác của lực lượng công an hai nước.
Đã đấu tranh triệt phá thành công đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đánh cả đường dây, bắt đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Hành trình đấu trí xuyên biên giới do Công an Điện Biên chủ trì đã bắt giữ thành công 15 đối tượng.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã khai nhận.
Trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến khi bị triệt xóa.
Đã mua bán trên 412 bánh heroin, 28 kg thuốc phiện, 3 kg ma túy đá.
Đây chính là chuyên án điển hình do Công an Điện Biên chủ trì phối hợp với công an các tỉnh Bắc Lào.
Đã bắt giữ các đối tượng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy trên đất Lào.
Và di lý thành công đối tượng từ Lào về Việt Nam để xử lý nghiêm minh theo quy định.
Của pháp luật Việt Nam. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.